Sau khi nhận được thông tin về việc Ủy ban chống phá giá Indonesia công bố dự thảo kết luận điều tra trong vụ việc chống bán phá giá.
Đối với tôn mạ lạnh nhập khẩu từ Việt Nam và Trung Quốc. Cục Phòng vệ Thương mại, Bộ Công Thương đã phân tích các tài liệu của Ủy ban chống phá giá Indonesia.
Và gửi thư phản đối một số nội dung trong dự thảo kết luận.
Sau khi trao đổi với các doanh nghiệp có quyền và lợi ích liên quan, Cục Phòng vệ Thương mại đề nghị Ủy ban chống bán phá giá Indonesia.
Sử dụng các thông tin dữ liệu do các doanh nghiệp Việt Nam cung cấp, do Việt Nam đã hợp tác đầy đủ trong quá trình điều tra.
Cục Phòng vệ Thương mại phản đối một số kết luận chưa phù hợp, chưa phản ánh đúng tình hình thực tế của doanh nghiệp Việt Nam.
Các nội dung thiếu chính xác này đã dẫn đến biên độ bán phá giá cao và gây ra bất lợi cho doanh nghiệp Việt Nam.
Cục Phòng vệ Thương mại đề nghị phía Indonesia xem xét lại một cách thận trọng phương pháp tính toán.
Có xem xét tới tổng thể các yếu tố, bao gồm cả mức độ hợp tác cao nhất của doanh nghiệp Việt Nam, bảo đảm phù hợp với các quy định của WTO.
Cục Phòng vệ Thương mại cũng sẽ phối hợp với Thương vụ Việt Nam tại Indonesia.
Chuẩn bị tài liệu và tham dự phiên tham vấn công khai trong vụ việc dự kiến được tổ chức vào ngày 18 tháng 8 năm 2015.